Xin được chuyển sang những thông tin về công tác tìm kiếm hỗ trợ nạn nhân bão lũ.
Thưa quý vị, sáng nay Sư đoàn Không quân 372 đã tổ chức chuyến bay đầu tiên.
Để tiếp tế cho người dân xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Hơn 300 người dân xã Phước Kim cũng cắt rừng, gùi lương thực thực phẩm.
Và hỗ trợ cho đồng bào đang bị cô lập tại xã Phước Thành, huyện Phước Sơn.
Do bị sạt lở núi, giao thông bị chia cắt hoàn toàn.
Có khoảng 3.000 người tại hai xã Phước Lộc và Phước Thành, huyện Phước Sơn.
Bị cô lập từ ngày 28 tháng 10 đến nay.
Sau nhiều ngày bị cô lập hoàn toàn và cạn kiệt lương thực.
Đến nay thì người dân hai xã đã nhận được hàng cứu trợ.
Và hiện việc tiếp tế nhu yếu phẩm vẫn đang diễn ra một cách khẩn trương.
Và cũng để kịp thời tiếp tế cho người dân hai xã bị cô lập là Phước Thành và Phước Lộc.
Thì ngay trong sáng nay, hàng trăm chiến sĩ đã đội mưa, cõng thực phẩm.
Vượt đường rừng để cung cấp lương thực cho người dân.
Các tuyến đường đến hai xã Phước Thành và Phước Lộc.
Đã có hàng trăm điểm bị sạt lở chia cắt, trong đó nhiều điểm bị cắt đứt hoàn toàn.
Các chiến sĩ phải lội bộ đường rừng, cõng từng bao hàng trên vai.
Với tinh thần khẩn trương, khắc phục mọi khó khăn, quyết tâm không để người dân thiếu đói.
Các lực lượng đang căng mình vận chuyển hàng cứu trợ để đến với người dân sớm nhất.
Tuy nhiên, việc đảm bảo an toàn cho lực lượng tham gia vận chuyển.
Vẫn được ban chỉ đạo đặt lên hàng đầu.
Vì hiện tượng sạt lở và lũ cuốn vẫn có thể diễn ra bất cứ lúc nào.
Tại khu vực này khi thời tiết thay đổi.
Liên quan đến việc 215 công nhân công ty thủy điện Đắc Mi 2.
Bị cô lập do mưa lũ tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn.
Vào chiều nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết.
Các lực lượng chức năng đã đưa được 48 công nhân cuối cùng ra ngoài an toàn.
Đây là số công nhân cuối cùng bị mắc lại do mưa lũ gây sạt lở nghiêm trọng.
Tại huyện Phước Sơn trong cơn bão số 9 vừa qua.
Để đưa được toàn bộ các công nhân ra ngoài.
Lực lượng cứu hộ đã phải dùng dòng dọc di động và dây kéo.
đồng thời vận chuyển cung cấp các công nhân
Cung cấp lương thực thực phẩm vào trong khu vực bị cô lập.
Để bảo đảm sức khỏe cho những người đang chờ được giải thoát.
Hiện sức khỏe của các công nhân đều ổn định.
Thưa quý vị, Sở Chỉ huy Tiền phương tìm kiếm cứu nạn vụ sạt lở.
Ở xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Sau nhiều ngày tìm kiếm tại hiện trường.
Đến nay vẫn chưa tìm thấy 14 người đang mất tích tại đây.
Hôm nay các lực lượng chức năng sẽ mở rộng khu vực tìm kiếm.
Ra dọc sông Leng và lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Sau 3 ngày tìm kiếm với nhiều phương án khác nhau.
Gồm chó nghiệp vụ, huy động nhiều lực lượng, phương tiện cơ giới.
Đến nay vẫn chưa thể tìm thấy 14 người đang mất tích.
Để chạy đua với thời gian cùng áp lực của việc các cơn bão.
Liên tục được hình thành ngoài Biển Đông.
Đe dọa tiếp tục gây mưa lớn, lũ quét sạt lở.
Ngoài việc tiếp tục tìm kiếm tại hiện trường.
Lực lượng chức năng sẽ tổ chức tìm kiếm dọc dòng sông Leng.
Đồng thời điều động 20 thuyền chuyên dụng thực hiện công tác tìm kiếm.
Quanh khu vực lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Ngoài ra, các thiết bị máy bay không người lái có trang bị cảm biến nhiệt.
Cũng được tăng cường để hỗ trợ công tác tìm kiếm các nạn nhân.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 9.
Tại tỉnh Nghệ An xảy ra mưa to trên diện rộng.
Kết hợp với việc xả lũ của các đập thủy điện Khe Bố, Chi Khê.
Đã gây ngập úng tại khu vực.
Huyện Hưng Nguyên.
Mực nước tiếp tục dâng cao thêm trong ngày hôm qua 31 tháng 10.
Khiến hàng nghìn hộ dân sinh sống tại các xã ngoài đê sông Lam.
Và vùng trũng của huyện Hưng Nguyên đều chìm trong biển nước.
Và bị cô lập hoàn toàn.
Nước lũ dâng cao khiến hơn 270 hộ với 1.100 nhân khẩu xóm 5.
Thuộc giáo xứ Trang Nứa chìm trong biển nước.
Phải nhờ đến sự trợ giúp của người dân địa phương.
Và lực lượng quân đội, công an vớt đám bèo và các lớp rác.
Đoàn công tác của lãnh đạo huyện mới có thể di chuyển vào tiếp tế được.
Những con đường liên xã, liên thôn dẫn vào xã Hưng Yên Bắc.
Giờ đây chỉ là mênh mông biển nước.
Ổn định đời sống sau mưa lũ rút rồi thì chúng tôi sẽ là một lòng động viên bà con để rồi cùng các cái đoàn nữa là hỗ trợ cho bà con trong vấn đề là lau chùi nhà cửa. Rồi ngoài ra nữa thì xã cũng có những cái cơ chế chính sách để rồi hỗ trợ cho bà con. Trước mắt thì chúng tôi tập trung để hỗ trợ các cái nguồn lực.
Đối với những cái vùng bị cô lập thì đảm bảo lương thực thực phẩm.
Để cho bà con đảm bảo trong cái việc sinh hoạt hàng ngày.
Cho rà soát và khảo sát những cái vùng thực sự khó khăn nhất.
Để có những biện pháp giải quyết tạm thời.
Sau đấy thì đấy là những vấn đề trước mắt.
Còn sau thì huyện sẽ có cái sự khảo sát thống kê lại một cách cụ thể.
Để có cái phương án tiếp theo.
Cũng như xã Hưng Yên Bắc, xã Hưng Trung của huyện Hưng Nguyên.
Nước vẫn dâng cao nửa nhà, người dân bị cô lập.
Phải di chuyển bằng thuyền, không có thiệt hại về người.
Nhưng với mực nước vẫn duy trì ngập nửa nhà mỗi gia đình.
Khiến cuộc sống của người dân bị đảo lộn và ảnh hưởng không nhỏ.
Thiếu thốn đủ bề.
Thưa quý vị, vào sáng sớm ngày hôm nay.
Trung tâm Y tế thị trấn Trường Sa, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Đã phẫu thuật thành công cho một bệnh nhân Nguyễn Minh Hải, 23 tuổi.
Là thuyền viên gặp tai nạn trên biển.
Bệnh nhân này nguyên quán tại Bình Chánh, Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong khi đang đánh bắt hải sản trên vùng biển gần đảo Đá Tây.
Do bất cẩn, ngư dân Hải đã gặp tai nạn lao động.
Và sau đó được đưa vào thị trấn Trường Sa để cấp cứu.
Bệnh nhân bị dập nát bàn tay phải, mất nhiều máu.
Sau khi được y bác sĩ phẫu thuật cứu chữa.
Hiện tại tình hình sức khỏe của ngư dân này đã ổn định.
Và đang được tiếp tục theo dõi.